Thưa quý vị, sáng nay, hãng hàng không Vietnam Airlines đã chính thức lên tiếng về thông tin tiếp viên của hãng bị bắt giữ do nghi ngờ mang ma túy và thuốc lắc về Việt Nam.
Vào ngày 16 tháng 3, Vietnam Airlines đã nhận được thông tin của Chi cục Hải quan Tân Sơn Nhất về việc đang tạm giữ 4 tiếp viên thực hiện nhiệm vụ trên chuyến bay VN10 từ Paris về thành phố Hồ Chí Minh ngày 15 tháng 3 do nghi ngờ trong hành lý của các tiếp viên này có thuốc lắc và ma túy.
Sau khi nhận được thông tin, hãng đã quyết định đình chỉ thực hiện nhiệm vụ đối với 4 tiếp viên nêu trên để phục vụ công tác điều tra.